rõ ràng nếu chỉ đánh giá chất lượng phi công từ vấn đề bằng cấp là chưa đủ
Rõ ràng, nếu chỉ đánh giá chất lượng phi công từ vấn đề bằng cấp là chưa đủ.
Không biết các hãng hàng không Việt Nam thuê phi công nước ngoài thì ngoài vấn đề bằng cấp sẽ có thêm những quy trình như thế nào để kiểm soát chất lượng đội ngũ phi công này?
May mắn cho Việt Nam khi chưa xảy ra những sự cố đáng tiếc, nhưng chắc chắn đây là một bài học lớn về vấn đề quản lý đội ngũ phi công nước ngoài.
Nếu phát hiện thấy trường hợp sử dụng bằng giả mạo, cần xử lý thật nghiêm.
Câu chuyện về việc tuyển chọn và chất lượng của đội ngũ phi công đã được dư luận và cư dân mạng chia sẻ với không ít sự băn khoăn.
Đặc biệt là sau sự cố máy bay Vietjet lao khỏi đường băng Tân Sơn Nhất vừa mới xảy ra gần đây.
Cục Hàng không đã tạm thời thu bằng lái của hai phi công, đình chỉ phi hành đoàn để phục vụ điều tra sự cố.
Trước đó, cơ quan chức năng cũng đã xác định có lỗi chủ quan của phi công trong một số sự cố xảy ra trên các chuyến bay.
Cư dân mạng cho rằng Cục Hàng không Việt Nam cần phải siết lại các yêu cầu đảm bảo chất lượng của phi công, không chỉ là phi công người nước ngoài.
Nên hay không nên thi trường chuyên?
Câu chuyện được bàn luận trong tiểu mục cư dân mạng ngày hôm qua cũng đang nhận được sự quan tâm rất lớn từ dư luận.
Trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân, nhiều chia sẻ, bình luận cho rằng trường chuyên, lớp chọn là lựa chọn của mỗi học sinh.
Điều quan trọng nhất chính là các bậc phụ huynh nên tôn trọng mong muốn của các con, không nên gây thêm những áp lực dù với bất cứ lý do gì.
Còn vấn đề hôm nay, suy nghĩ của bạn như thế nào trước sự việc hàng trăm phi công Pakistan sử dụng
Bằng lái máy bay giả mạo? Hãy tiếp tục tương tác và chia sẻ với chúng tôi.
Gia đình chính là nơi đầu tiên hình thành và nuôi dưỡng nhân cách của con người.
Và chỉ có ở gia đình, con người mới có thể cảm nhận được tình yêu thương cũng như là sự bao dung vô bờ bến.
Tuy nhiên, trong xã hội hiện đại không phải gia đình nào cũng giữ được bình yên và hạnh phúc.
Làm thế nào để xây dựng một gia đình đúng nghĩa, cần bổ sung những chính sách pháp luật gì để bảo vệ những người yếu thế trong gia đình?
Nhân ngày gia đình Việt Nam 28 tháng 6, trong chuyên mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, chúng tôi có cuộc trò chuyện với Đại tá Ngô Hoài Thu, Chủ tịch Hội Phụ nữ.
Xin chào Đại tá Ngô Hoài Thu.
Vâng, hiện nay thì tại một số vùng nông thôn hoặc vùng miền núi thì vẫn còn có cái tâm lý e ngại, đặc biệt là người phụ nữ thì họ thường là cam chịu và nhẫn nhục khi mà bị người chồng của mình bạo hành.
Vậy thì theo bà, để tránh cái tình trạng bạo hành trong gia đình thì mỗi gia đình, mỗi người chồng, người cha và người phụ nữ thì cần phải làm gì để chấm dứt cái tình trạng đó?
Theo tôi thì phụ nữ không những ở vùng nông thôn mà còn ở cả thành thị nữa. Thì trong nhiều năm, đặc biệt là những năm gần đây, chúng tôi đang thực hiện cuộc vận động rèn luyện phẩm chất của phụ nữ Việt Nam là tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang.
Do vậy là từng phụ nữ ở nông thôn hay thành thị thì cũng đều phải, từ trước đến nay thì đều công dung ngôn hạnh rồi.
Thì tuy nhiên là.
Mình cũng phải khẳng định sự tự tin của mình.
Tránh những cái áp lực đặt lên trên vai mình ngay từ chính bản thân mình là mình cũng phải thoát ra.
Là mình cũng có khẳng định mình ở trong công việc, trong đời sống gia đình và trong cả những cái mối quan hệ trong cộng đồng làng xã nữa.
Và chính vì thế nên khi gặp những vấn đề mâu thuẫn trong gia đình thì một khi mình đã tự tin.
Thì mình có thể là.
Giải quyết được.
Và nếu như có suy nghĩ.
Mình nhận định được là mâu thuẫn này nó đã có thể lên đến đỉnh điểm mà không thể giải quyết được bằng lời nói.
Sự nín nhịn của người phụ nữ.
Thì chúng ta nên chủ động dừng những cái cuộc đối thoại, những cái cuộc tranh cãi để theo tôi thì có thể là tạm lánh đi.
Tạm lánh đi và.
Hoặc là chuyển hướng câu chuyện nó sang một hướng khác.
Ở một số địa phương như là vùng nông thôn, vùng miền núi thì cái thói quen tình làng nghĩa xóm, cho nên là nhiều các cái cấp hội ở địa phương, phường xã vẫn còn tâm lý e ngại.
Vì cho rằng là cái vấn đề bạo hành gia đình là của riêng mỗi gia đình họ.
Vậy thì theo bà, để mà chấm dứt và hạn chế cái tình trạng bạo lực gia đình thì nên chăng là chúng ta phải xử phạt đối với những cái địa phương?
Mà để xảy ra cái tình trạng này ạ?
Tất cả các nội dung về trách nhiệm của các cơ quan ban ngành, của người đứng đầu của địa phương thì cũng đều đã được quy định rất là cụ thể ở trong luật rồi.
Thì tuy nhiên là nếu như mà ở những đơn vị đâu đó, ở những địa bàn nào mà còn có những để dẫn đến những cái vụ việc nghiêm trọng về bạo lực, bạo hành đối với phụ nữ và trẻ em.
Thì chắc chắn là chúng ta sẽ phải gắn với trách nhiệm của người đứng đầu, của cơ quan, của đơn vị để trong cái việc giải quyết những cái mâu thuẫn.
Nó sẽ đi từ những mâu thuẫn nó nhỏ và đến khi mà nó như một cái đốm lửa ấy ạ.
Nếu như ta không dập được tắt ngay thì nó sẽ lan ra những đám cháy lớn và gây hậu quả nghiêm trọng.
Thì tôi nghĩ là sự vào cuộc quyết liệt và trách nhiệm của người đứng đầu.
Của cơ quan, đơn vị và địa phương thì chắc chắn là sẽ giải quyết được căn cơ và gốc rễ của vấn đề.
Dạ vâng, Ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng 6 năm nay thì có cái chủ đề là giữ gìn và phát huy truyền thống văn hóa ứng xử tốt đẹp trong gia đình.
Vậy theo bà thì mỗi một gia đình thì cần có những cái ứng xử rồi những cái quy định như thế nào?
Để mà đảm bảo được cái gia đình hạnh phúc.
Và giữ được cái nền tảng của gia đình ạ.
Bạo hành trong gia đình thì không chỉ là đối với người phụ nữ mà còn có cả các cháu bé nữa.
Do vậy là chúng ta khi cần bảo vệ thì phải nghĩ ngay đến tổ chức hội và với chính quyền địa phương.
Và đặc biệt là một cái nhân vật mà tôi thấy là rất quan trọng, đó là người có uy tín ở trong gia đình và trong dòng họ.
Thì đó có thể là những cái địa chỉ, những địa chỉ tin cậy.
Cho chị em có thể chia sẻ và đồng hành cùng với chị em để giải quyết những cái mâu thuẫn ở trong gia đình.
Không chỉ là người phụ nữ, trách nhiệm là đặt lên người phụ nữ.
Mà trong đó là phải có trách nhiệm của người đàn ông trong gia đình.
Và đặc biệt là cả các thành viên nhỏ tuổi nữa, các con nữa.
Thế do vậy là cái sự quan tâm, sự lắng nghe và sự chia sẻ.
Cộng đồng trách nhiệm thì đó là hết sức cần thiết để mà xây dựng nên được một gia đình hạnh phúc.
Khi các người chồng mà quan tâm lo lắng đến vợ và cùng với vợ trong chia sẻ công việc nhà và nuôi dạy con cái.
Thì tôi nghĩ là đó là những gia đình thật sự hạnh phúc và cần phải được biểu dương, nhân rộng trong xã hội hiện nay.
Vậy thì trong những năm qua, Hội Phụ nữ Bộ Công an đã có những vai trò cũng như là nỗ lực như thế nào trong cái việc mà xây dựng các gia đình hạnh phúc, đảm bảo được cái môi trường gia đình an toàn và bền vững ạ?
Cũng xuất phát từ suy nghĩ của một người phụ nữ, một người mẹ là nếu như gia đình chúng ta không hạnh phúc thì ảnh hưởng trực tiếp đến những đứa con.
Và các cháu thì nếu như mà bị qua những cái.
Chỉ sự cư xử, lời nói không đẹp của bố mẹ trong gia đình thì sẽ dần dần hình thành nên những cái tiêu cực ở trong suy nghĩ của các con và có thể là lệch lạc đến những cái hành vi của các con ở sau này.
Do vậy là chúng tôi cũng đã phối hợp cùng với các cấp hội ở địa bàn dân cư để triển khai các cái hoạt động, và đặc biệt là trong năm 2019 và năm 2020.
Thì Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã phát động một cái chủ đề của năm, đó là.
Vì sự an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Và chúng tôi cũng chỉ đạo tới các cấp hội để thực hiện các cái mô hình công trình phần việc.
Có thể nói là những cái mô hình công trình phần việc chúng tôi rất tự hào.
Là bảo vệ cho phụ nữ và sự an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Thì từ những cái lĩnh vực công tác của chúng tôi.
Ví dụ như là lĩnh vực an toàn của các đồng chí ở cảnh sát giao thông.
Thì thực hiện việc tuyên truyền để đảm bảo về pháp luật trật tự an toàn giao thông.
Khi tham gia giao thông thì phải đội mũ bảo hiểm cho con, cho chính bản thân của người tham gia giao thông.
Chính vì như vậy là cũng sẽ an toàn giao thông thì vì hạnh phúc của mọi nhà.
Rồi tuyên truyền về phòng chống buôn bán và sử dụng ma túy.
Đối với các cháu tiểu học và trong cộng đồng dân cư.
Rồi là phòng chống bạo lực gia đình và phòng chống các loại tội phạm nữa.
Thì có thể nói là rồi một mô hình mà chúng tôi cũng thấy rất là hay.
Đó là lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Tuyên truyền để phòng chống đuối nước cho trẻ em.
Và có những phòng cháy chữa cháy.
Thì lại tuyên truyền để bảo vệ.
tuyên truyền để bảo vệ những ngôi nhà an toàn
Là cần phải thực hiện những biện pháp gì để phòng chống cháy nổ.
Có thể nói là một cái chủ đề của năm là an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Nhưng trong phụ nữ công an thì đã có những cái nội dung sáng tạo.
Và đặc biệt đi tới được tất cả những cái lĩnh vực của cuộc sống.
Vâng, xin cảm ơn Đại tá Ngô Hoài Thu đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định.
Việc quan tâm đến gia đình.
Là đúng vì nhiều gia đình cộng lại mới thành xã hội.
Gia đình tốt thì xã hội mới tốt.
Xã hội tốt thì gia đình càng tốt.
Hạt nhân của xã hội là gia đình.
Hy vọng rằng mỗi người dân chúng ta sẽ ý thức hơn.
Trong việc xây dựng, bảo vệ gia đình hạnh phúc bền vững.